Chỉ còn ít ngày nữa là tới Trung thu, đây là thời điểm mà các loại bánh trung thu được tiêu thụ nhiều nhất trong năm.
Và đặc biệt là thời gian gần đây, thị trường bánh trung thu handmade đang ngày càng sôi động với hàng trăm mẫu mã được giao bán online.
Tuy nhiên, theo quy định của pháp luật thì người bán bánh trung thu handmade có thể bị phạt tới 20 triệu đồng.
Các loại bánh trung thu tự làm được giao bán tràn lan trên các kênh online khiến việc quản lý chất lượng và nguồn gốc rất khó.
Các sản phẩm này cũng không bảo đảm các yếu tố về nhãn mác, công bố chất lượng theo đúng quy định của pháp luật.
Người bán sản phẩm bánh handmade online như vậy có thể bị xử phạt theo Nghị định 115 quy định xử phạt vi phạm hành chính về an toàn thực phẩm.
Cụ thể, theo điểm A khoản 1, điều 20 Nghị định 115, những hành vi không thực hiện thông báo, đăng tải, niêm yết bản tự công bố sản phẩm theo đúng quy định của pháp luật có thể bị phạt từ 15 triệu đến 20 triệu đồng.